Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam đã tổ chức họp báo ra mắt đại sứ mới.
Tân đại sứ Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam George Aliberti đã chính thức nhận nhiệm vụ công tác 4 năm.
Tại buổi gặp gỡ, tân đại sứ đã chia sẻ những ưu tiên chính của ông trong nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Cũng như trao đổi về các nội dung trong quan hệ EU và Việt Nam trong thời gian tới.
Đại sứ George Aliberti đánh giá mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Đang ở trong quãng thời gian vô cùng tốt đẹp trong lịch sử EU.
Mở ra nhiều hoạt động của EU tại Việt Nam.
Việt Nam đang thu hút nhiều sự chú ý không chỉ tại trụ sở Liên minh châu Âu tại Brussels.
Mà còn từ nhiều nước thành viên EU.
Mối quan hệ Việt Nam EU đã được cụ thể hóa bằng các hiệp định thương mại tự do EVFTA, EVIPA.
cho tới những hợp tác kinh tế quan trọng, đặc biệt trong đầu tư FDI.
Và sự đảm bảo trong xuất nhập khẩu hàng nông sản giữa hai phía.
Đặc biệt, Việt Nam hiện là quốc gia thứ hai tại châu Á.
Sau Hàn Quốc ký hiệp định hợp tác về quốc phòng và an ninh với EU.
Việc ký kết hiệp định sẽ cho phép Việt Nam tham gia vào các hoạt động quốc phòng của EU.
Mở ra cơ chế hợp tác trong lĩnh vực quân sự và hội nhập quốc phòng thế giới.
Góp phần khẳng định vị thế của Việt Nam trong vai trò chủ tịch ASEAN và trên chính trường quốc tế.
Đại sứ cũng bày tỏ kỳ vọng của EU trong việc phê chuẩn hai công ước lao động của Việt Nam.
Đặc biệt là phê chuẩn Công ước 87 vào năm 2023 để qua đó đạt được nhiều thỏa thuận sâu và rộng hơn.
Trong nhiệm kỳ, đại sứ sẽ ưu tiên các vấn đề then chốt của Việt Nam như bảo vệ môi trường.
Chống biến đổi khí hậu và cam kết EU sẽ hỗ trợ Việt Nam với nhiều chính sách tốt và sự hỗ trợ.
Từ các doanh nghiệp mạnh của EU. EU cũng sẽ hỗ trợ Việt Nam trong phát triển nền kinh tế số và thoát.
Khỏi bẫy thu nhập trung bình bằng kinh nghiệm dày dạn. Liên minh châu Âu cũng bày tỏ thiện chí.
Nâng tầm mối quan hệ tốt đẹp giữa hai bên trong thời gian tới.